Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội cũng đã công bố quyết định đặc xá đối với 45 phạm nhân đang thực hiện quyết định thụ án.
Sau quy trình rà soát xét duyệt công khai và minh bạch, 45 phạm nhân thuộc các tội ít nghiêm trọng đủ điều kiện.
Đã được trao quyết định đặc xá của Chủ tịch nước tại các cơ sở giam giữ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Khác với mọi năm, việc đặc xá thường được tổ chức vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Năm nay, quyết định đặc xá của Chủ tịch nước được công bố vào dịp tháng 11.
Tiêu chuẩn được đặc xá của năm nay quy định chặt chẽ hơn, phạm nhân phải thi hành ít nhất một nửa bản án mới thuộc đối tượng được xét duyệt.
Do đó, Hội đồng đặc xá đã làm việc khẩn trương, công tâm, rà soát kỹ lưỡng không để sót các đối tượng đủ điều kiện đặc xá.

Với các cán bộ quản giáo đã rèn luyện và đào tạo cho tôi để tôi nhận thức được rõ hành vi phạm tội của mình. Và bây giờ được trở về xã hội thì tôi phải cố gắng hơn nữa để không vi phạm.
Tại buổi công bố quyết định đặc xá, nhiều phạm nhân đã bày tỏ sự biết ơn chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và truyền thống nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Tự hứa sau khi trở về sẽ hòa nhập với xã hội, rèn luyện trở thành người có ích.